Liên quan đến đường dây bán dâm do một cựu tiếp viên hàng không cầm đầu vừa bị triệt phá.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, lệnh tạm giam Võ Thị Mỹ Hạnh quê Trà Vinh về tội môi giới mại dâm.
Để lôi kéo các cô gái tham gia bán dâm, Hạnh xây dựng hình tượng bản thân là cô gái thành đạt với hơn 300.000 lượt theo dõi trên các nền tảng mạng xã hội.
Tú Bà yêu cầu các tiếp viên người đẹp, người mẫu gửi ảnh hoặc là mặc đồng phục tiếp viên hàng không để gửi cho khách hàng mua dâm nhằm tăng sức hút.
Khách hàng tham gia đường dây mua dâm trong đường dây của Hạnh ở nhiều tỉnh thành, khi khách có nhu cầu mua dâm sẽ liên hệ trực tiếp.
Sau đó Hạnh sẽ gửi hình ảnh của các tiếp viên người mẫu cho khách lựa chọn.
Sau khi khách chọn xong, Mỹ Hạnh sẽ điều các cô gái đến khách sạn phục vụ với giá từ 1.000 đến 3.000 đô.
Mỹ Hạnh trực tiếp thu tiền của các khách mua dâm và chuyển trả cho gái bán dâm.
Mỗi lần môi giới thành công, Hạnh được hưởng 7 triệu đồng.
Ngoài môi giới, tú bà này cũng trực tiếp tham gia bán dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Mỹ Hạnh thu lợi bất chính từ việc môi giới mại dâm hơn 1 tỷ đồng.
Số tiền này Hạnh sử dụng vào mục đích ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Tỷ đồng là quy mô của đường dây cá độ bóng đá vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá.
Năm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc đã bị khởi tố.
Ba trong số 5 đối tượng cùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc và bị tạm giam để phục vụ điều tra.
Hai đối tượng còn lại bị khởi tố về hành vi đánh bạc và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lực lượng công an tạm giữ 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một máy tính bảng, một ổ cứng máy tính và trên 120 triệu đồng.
Phạm Văn Dòng, đối tượng cầm đầu đường dây khai nhận đã truy cập vào trang bóng 88 để cá độ.
Sau đó cấp tài khoản cho các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng thanh toán định kỳ vào thứ hai hàng tuần với số tiền cá độ trung bình mỗi tháng hơn 17 tỷ đồng.
Cũng với hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 16 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh khởi tố.
Và thi hành lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết quả điều tra vào ngày 7 tháng 4, lợi dụng khu đất trống phía sau quán cà phê thuộc khóm 1 phường 9 thành phố Trà Vinh.
Thạch Ngọc Hùng đứng ra tổ chức cho các con bạc đến đá gà ăn tiền.
Đồng thời giao cho Trương Ngọc Dư, Lý Bình đứng ra thỏa thuận tỷ lệ thắng thua, thu tiền cá cược và làm trọng tài trong các trận đá gà.
Phạm Thái Hòa hướng dẫn người chơi đến tham gia đá gà và có nhiệm vụ cảnh giới.
Bằng các biện pháp công tác, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Trà Vinh.
Kiểm tra bắt giữ các đối tượng tham gia đá gà và tạm giữ tăng vật có liên quan.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định trong ngày 7 tháng 4.
Hùng đã tổ chức ba trận đá gà, mỗi trận cá cược từ 12 đến 19 triệu đồng.
Gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, vụ việc có sự tham gia của hàng chục thanh thiếu niên.
Vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, làm một người tử vong, hai người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang khẩn trương làm rõ vụ việc để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 13 tháng 8 năm 2023.
Một nhóm 18 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc và tỉnh Phú Thọ.
Hỗn chiến với nhóm 13 thiếu niên từ 15 đến 17 tuổi cùng ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Hậu quả làm anh Nguyễn Mạnh Tuấn sinh năm 2007 tử vong, Lê Thành Đạt sinh năm 2000.
Và Nguyễn Trí Thành sinh năm 2007 bị thương. Cả ba đều ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi mà hai nhóm này gặp nhau là hò hét, ném chai bia vào nhau xong rồi dồn đuổi nhau.
Khi mà dồn đuổi nhau đến cái đầu đường 100 thì nhóm thanh niên Phúc Yên do đông hơn.
Nên là khi đuổi đến đó thì cái nhóm thanh niên của Mê Linh chạy được khoảng hơn 1 km.
Thì có một xe là kẹp ba là không làm chủ được tốc độ thì lao đầu vào lề đường.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Phúc Yên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Triển khai lực lượng điều tra truy xét ngay trong đêm. Đến ngày 16 tháng 8 đã triệu tập được 16 đối tượng.
Ở thành phố Phúc Yên và tỉnh Phú Thọ liên quan tới vụ việc, thu giữ một số vật chứng của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng cho biết nguyên nhân vụ hỗn chiến là do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nên các đối tượng đã thách thức hẹn gặp để đánh nhau.
Lúc đấy là cháu có đăng một story và có hai.
Nick ảo ở trên Mê Linh gạ cháu đánh nhau, nhưng mà lúc đấy cháu không nhắn tin.
Nhưng mà một cái bên cháu cũng có một cái lịch ảo, bạn cháu gạ xong rồi chấp nhận lời đánh nhau đấy.
Xong hôm đấy là tối hôm đấy là bọn cháu có đi lấy đồ để đi đánh nhau ạ.
Không đơn thuần là những xô xát tay chân, các thanh thiếu niên dù tuổi còn nhỏ.
Nhưng đã chủ động mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như vỏ chai, gậy gỗ, phóng lợn.
Dao, kiếm, súng cồn tự chế.
hành vi của các đối tượng rất hung hạn
Rất hung hăng, manh động, coi thường mạng sống của người khác.
Mà không lường được hậu quả mà chính mình và gia đình phải gánh chịu.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đang khẩn trương tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đáng chú ý, đây không phải là vụ việc cá biệt.
Trong thời gian qua, thực trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt không đáng có.
Không chỉ xảy ra trên địa bàn thành phố Phúc Yên.
Mà còn diễn biến phức tạp trên phạm vi cả nước.
Qua đây, cơ quan công an một lần nữa cảnh báo các gia đình.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác giáo dục, quản lý con em.
Nhất là trẻ em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Thưa quý vị, liên quan đến việc 32 khách trong số 100 khách trốn ở lại Hàn Quốc.
Từ tháng 10 năm 2022, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi văn bản.
Đến Bộ Tư pháp và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Về việc xử phạt 4 công ty lữ hành trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, 100 du khách Việt Nam bị mất liên lạc sau khi nhập cảnh Hàn Quốc.
Với mục đích du lịch qua sân bay quốc tế Giang Giang, tỉnh Gan Quân.
Trong đó có 32 khách của công ty lữ hành.
Trên địa bàn tp hcm.
Cụ thể, 23 khách của công ty dịch vụ du lịch Top 10.
Ba khách của công ty du lịch và tiếp thị giao thông vận tải Việt Nam.
Viettravel, ba khách của công ty cổ phần du lịch Top ASEAN.
Và ba khách của công ty cổ phần dịch vụ du lịch Chợ Lớn.
Theo Sở Du lịch Tp Hcm, việc xử phạt 4 doanh nghiệp ảnh hưởng.
Đến yếu tố công ăn việc làm của nhiều người.
Nên Sở đã gửi văn bản báo cáo đến Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Sau đó, Ủy ban nhân dân Tp Hcm cũng đã có văn bản gửi đến Bộ Tư pháp và Bộ.
Thể thao và Du lịch hỏi về hướng xử phạt bốn công ty lữ hành.
Trong thời gian tới, sẽ có văn bản trả lời từ hai bộ đến Ủy ban nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội.
Và công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đang tập trung nhiều giải pháp.
Để giải quyết tình trạng ngập nước.
Trong thời gian qua, tình hình ngập nước đã được cải thiện đáng kể.
Nhất là các khu vực ngập nặng như bùng binh cây gõ.
Đường 3 tháng 2, Nguyễn Hữu Cảnh.
Tuy nhiên, tình trạng ngập vẫn còn xảy ra nhiều nơi bởi nhiều nguyên nhân.
Trong đó có ba nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do hệ thống thoát nước đầu tư qua nhiều thời kỳ.
Nhiều đường ống đã cũ và nhiều nơi chưa có hệ thống thoát nước.
Thứ hai là do các dự án đầu tư chưa được hoàn thiện.
Và thứ ba là do tác động của biến đổi khí hậu.
Để giải quyết vấn đề này, thành phố đã ban hành đề án chống ngập nước.
Và xử lý nước thải tp hcm giai đoạn năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Về kế hoạch chống ngập nước và xử lý nước thải giai đoạn năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về kế hoạch tổ chức bắn pháo hoa, thả khinh khí cầu.
Chào mừng lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hoạt động triển lãm ảnh Dân hương dân hoa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Chương trình trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt chào mừng lễ Quốc khánh vào tối ngày 2 tháng 9.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Về chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã có văn bản.
Tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố về kế hoạch tổ chức bắn pháo hoa.
Hiện đang chờ văn bản chấp thuận.
Dự kiến nếu kế hoạch được thông qua, pháo hoa sẽ được bắn từ 21 h đến 21 h 15.
Ngày 2 tháng 9 tại hai địa điểm, điểm bắn tầm cao tại khu vực hầm vượt sông Sài Gòn.
Điểm bắn tầm thấp là công viên văn hóa Đầm Sen.
Bên cạnh đó, Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm cũng đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chấp thuận cho tổ chức thả khinh khí cầu.
Dự kiến hoạt động diễn ra từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 9.
Tại đường Nguyễn Thiện Thành, thành phố Thủ Đức.
Thưa quý vị, tối ngày 17 tháng 8, Ban chỉ đạo về phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc và phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức chương trình Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại xã Hàm Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đến dự ngày hội có đồng chí Lê Hải Bình.
Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trong những năm qua, Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn huyện đã đi vào cuộc sống, hướng về cơ sở.
Góp phần động viên các tầng lớp nhân dân tham gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hàm Thuận Bắc góp phần cùng toàn tỉnh xây dựng 27 mô hình.
Thuộc 6 lĩnh vực được nhân rộng ra 819 địa bàn.
Củng cố và duy trì hoạt động 4.506 tổ nhân dân tự quản.
10 đội dân phòng với 1.209 thành viên, 641 tổ hòa giải với 4.073 thành viên.
Dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen cho nhân dân và cán bộ xã Hàm Liêm.
Tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh tổ quốc cho ba cá nhân.
Công an tỉnh tuyên dương 10 điển hình tiên tiến trong tham mưu hướng dẫn.
Triển khai và tổ chức công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh tổ quốc.
Ở xã Hàm Liêm. Ban chỉ đạo tỉnh tặng 10 phần quà cho 10 học sinh trường trung học.
Cơ sở Hàm Liêm vì có thành tích cao trong học tập.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 8, Công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức chương trình.
Hiến máu tình nguyện với khẩu hiệu Hành trình giọt máu nghĩa tình.
Đây là hoạt động thường niên của Công an tỉnh Bình Dương do đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Công đoàn Công an tỉnh phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Trung tâm truyền máu Chợ Rẫy tổ chức thực hiện, thu hút đông đảo đoàn viên.
Hội viên, công đoàn viên công an tỉnh và đoàn viên các đơn vị kết nghĩa tham gia.
Qua một buổi thực hiện chương trình, Trung tâm truyền máu Chợ Rẫy đã tiếp nhận gần 250 đơn vị máu.
Trong đợt này, có nhiều đoàn viên, đảng viên trẻ thuộc lực lượng công an tỉnh.
Đã có trên 10 lần tham gia hiến máu tình nguyện cứu người.
Thưa quý vị, đội hình xung kích phản ứng nhanh về an ninh trật tự.
Tại các bến xe khách liên tỉnh, xe buýt liên quận trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa được thành lập.
Đây là đội hình xung kích phản ứng nhanh về an ninh trật tự.
Tại bến xe An Sương và bến xe ngã tư ga vừa được ra mắt.
Các thành viên trong đội hình này đều được tập huấn những kỹ năng cơ bản.
Về phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ năng đấu tranh, khống chế.
Đối với các loại tội phạm ma túy, trộm cắp, móc túi, tội phạm liên tỉnh.
Loại tội phạm này khá phổ biến tại bến xe.
Qua đó từng thành viên hiểu rõ hơn về vai trò, trách nhiệm của mình.
Qua cái lớp tập huấn này là anh em sẽ nắm được nhiều hơn.
Và nhiệm vụ của anh em là bảo đảm.
Cái trước tiên là cái nghiệp vụ bảo vệ là phải bảo đảm an ninh trật tự cho toàn bến.
Thứ hai là bảo vệ cơ quan.
Cái thứ ba là bảo vệ hành khách.
Và thứ tư là bảo vệ toàn thể.
Để coi như là những cái nhà xe, những doanh nghiệp mà đang hoạt động trong này.
Rồi phối hợp với chính quyền địa phương như thế nào.
Rồi trong công tác mà huy động, hay nhất là công tác huy động được cái lực lượng này.
Để mà khi có sự việc là phải tập hợp được lực lượng này.
Để cùng nhau hỗ trợ trong công tác an ninh trật tự.
Anh em bên lực lượng bảo vệ cũng như cái tổ xung kích này.
Mình nâng thêm được một cái mức độ cũng như là cái vấn đề vụ việc mà vi phạm.
Cũng như là trong cái để trong.
Công tác chúng ta phòng hờ cũng như đấu tranh và coi như phát hiện cái tội phạm.
Thực hiện từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã phối hợp với các đơn vị.
Thành lập được 4 đội hình nhân dân tự quản về an ninh trật tự tại bến xe.
Gồm bến xe miền Tây, bến xe miền Đông cũ và bến xe An Sương, ngã tư ga.
Qua đó mô hình đã phát huy tốt hiệu quả.
Quá trình thành lập các đội hình tại bến xe miền Tây và bến xe miền Đông.
Thì ý thức phòng chống tội phạm của cán.
Bộ công nhân viên cũng như kỹ năng nhận biết của cán bộ công nhân viên các bến xe về tội phạm đã được nâng cao.
Và các đối tượng khi mà thấy lực lượng công an đồng hành cùng với các doanh nghiệp.
Các cán bộ công nhân viên của ngành du lịch, ngành vận tải thì các đối tượng cũng đã dè chừng hơn.
Chúng tôi đã ức chế được sự phát triển của tội phạm.
Các số lượng vụ phạm pháp hình sự xảy ra ở trong các bến xe khách liên tỉnh.
Bến xe buýt liên quận đã có dấu hiệu giảm rõ rệt.
Phát huy tinh thần xung kích.
Hiệu quả mô hình đem lại.
Thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố tiếp tục mở rộng mô hình tới bến xe miền Đông mới.
Các khu vực bến xe, nhà ga, hợp tác xã vận tải.
Từ đó góp phần mang một thành phố Hồ Chí Minh lành mạnh, an toàn để phát triển du lịch, kinh tế.
Thưa quý vị, tổ bảo vệ của bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi móc túi một tài xế xe khách qua mắt thần camera an ninh lắp đặt.
Đối tượng đến khu vực hàng ghế lối ra cổng C, bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh.
Móc túi một tài xế đang nằm ngủ trên ghế và đã bị mắc thân tố cáo.
Theo đó, lúc gần 5 giờ sáng cùng ngày, tài xế xe khách Liên Hương đang nằm ngủ trên ghế gần lối ra cổng C.
Lúc này đối tượng đã đến tiếp cận và dùng tay cho vào túi quần của tài xế để lấy trộm tài sản.
Lập tức tài xế phát hiện và bắt giữ khi đối tượng có ý định bỏ đi.
Sau đó bảo vệ tại bến xe khống chế được đối tượng.
Đối tượng khai tên Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1985, quê Đà Nẵng.
Công an phường 26 quận Bình Thạnh cũng đã tiếp nhận.
Qua test nhanh, Hùng dương tính với ma túy.
Liên quan đến vụ xô xát giữa Tổng Giám đốc Bệnh viện FV và một bảo vệ.
Xảy ra từ tháng 12 năm 2022 tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng xác định ông Guillaume Marcel Ginoen đã có lời nói cử chỉ lăng mạ.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm người thi hành công vụ.
Ông Guillaume Jean Marcel Guy Noel, 62 tuổi, tổng giám đốc bệnh viện FB.
Đã bị cơ quan chức năng tp Thủ Đức, tp Hcm ra quyết định xứ phạt.
Hành chính 5 triệu đồng vì có lời nói cử chỉ lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm.
người thi hành công vụ vi phạm quy định tại nghị định một trăm bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi một
Trước đó khuya ngày 2 tháng 12 năm 2022, ông Guillon đã đạp cửa đòi vào một căn nhà.
Tại đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền để tìm người, nhưng bị ông Hùng bảo vệ tòa nhà.
Giải thích không có người tên như ông Ghi Dông tìm. Lúc này ông Ghi Dông la hét và tấn công ông Hùng.
Nghe xô xát, hàng xóm và chủ ngôi nhà đến can ngăn, công an phường Thảo Điền cũng có mặt.
Để ổn định tình hình. Tuy nhiên, ông Guillaume tiếp tục lớn tiếng xúc phạm công an.
Nên bị đưa về trụ sở làm việc. Tại đây ông Ghi Dông tiếp tục có lời lẽ xúc phạm.
Hành động quá khích đối với chiến sĩ công an khi được yêu cầu ghi lời khai. Ngày 18 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố để xét xử bị.
Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đồng quan điểm với cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố về việc ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Nguyễn Phương Hằng không có dấu hiệu hình sự, không đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm. Bốn bị can khác cùng tội danh với bà Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, giảng viên trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ
Lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Trong đó, tiến sĩ luật Đặng Anh Quân đã trực tiếp tham gia nhiều buổi livestream.
Cùng bà Nguyễn Phương Hằng, ông Quân được xác định nhiều lần phát ngôn, bình luận.
Cùng tương tác với bị can Hằng về những nội dung xúc phạm nghiêm trọng.
Danh dự, uy tín, nhân phẩm của nhiều cá nhân.
Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận từ người dân trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Bàn giao hai cá thể tê tê Java quý hiếm để chăm sóc trước khi thả về tự nhiên.
Thời gian qua, lực lượng kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tiếp nhận được điện thoại từ người dân trên địa bàn thành phố.
Báo cáo và bàn giao các cá thể động vật rừng quý hiếm nguy cấp.
Chiều ngày 17 tháng 8, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm tiếp nhận từ người dân trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Hai cá thể TT Java gồm một cá thể đực cân nặng 5,5 kg và một cá thể cái cân nặng 3,4 kg.
Tên khoa học là Manis javanica, thuộc nhóm IB trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Hai cá thể tê tê Java này được người dân cho tặng nhau.
Sau khi biết các cá thể này thuộc động vật quý hiếm, không được phép nuôi nhốt trái phép.
Nên đã tự nguyện bàn giao cho lực lượng chức năng.
Cùng ngày, một người dân tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao một cá thể cu ly nhỏ quý hiếm.
Nằm trong danh sách đỏ, trọng lượng 0,3 kg cho lực lượng chức năng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố và bắt tạm giam Phạm Thế Anh.
Trú tại tiểu khu 19 tháng 8, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Phạm Thế Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ là chuyên viên quan hệ khách hàng cá nhân.
Thuộc một ngân hàng thương mại tại thành phố Sơn La sử dụng thông tin và trực tiếp ký giả chữ ký.
Chữ viết để mở thẻ tín dụng, chiếm đoạt tài sản của ngân hàng với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Ngoài ra còn một số cá nhân tố giác Phạm Thế Anh lợi dụng quen biết đưa thông tin vay tiền.
Để đáo hạn cho khách hàng, sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính trên 630 triệu đồng.
Lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn, nhiều người có nhu cầu vay tiền.
Từ năm 2022 đến nay, Hồ Sĩ Vọng và Nguyễn Hữu Thủy đã cho nhiều người có nhu cầu vay.
Với lãi suất từ 3 đồng đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vọng và Thủy, lực lượng công an thu giữ hơn 256 triệu đồng.
Một xe ô tô, hai điện thoại di động, bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và cùng nhiều giấy tờ khác.
Và sổ sách liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an đang làm rõ số tiền các đối tượng cho vay trên 1,65 tỷ đồng.
Qua đó thu lợi bất chính trên 630 triệu đồng.
Đang vận chuyển mua bán trái phép thuốc nổ khối lượng lớn, đối tượng Trần Văn Quang.
Tuổi, ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan an ninh điều tra và công an tỉnh bắt quả tang.
Đối tượng Trần Văn Quang bị bắt quả tang khi đang vận chuyển một bao màu trắng.
Bên trong có hai bịch ni lông chứa các vật thể màu xám.
Đối tượng khai nhận đây là thuốc nổ với trọng lượng 8,2 kg.
Sau khi xác định Trần Văn Quang mua số thuốc nổ trên tại nhà bà Lê Thị Tranh, 53 tuổi.
Ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, công an huyện Bình Sơn đã phối hợp với cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà bà Tranh.
Tại đây phát hiện và thu giữ 76,4 kg thuốc nổ dạng cục, 4,1 kg thuốc nổ dạng dẻo và 20 kíp nổ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra theo thẩm quyền.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý.
Một cơ sở chế biến thực phẩm các loại thịt như thịt lợn, thịt gà và thịt bò không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ.
Sơ chế thịt lợn tại địa chỉ kb 5 phường Long Bình phát hiện có dấu hiệu vi phạm.
Tại đây thì cơ sở này đang sơ chế khoảng 1,2 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ, bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh thú y.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở khai số thịt lợn trên đều được xẻ từ những con lợn đã chết.
Sau khi được sơ chế thì số thịt này bán cho các đầu mối tại tỉnh Bình Dương.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, thị trường vận tải hành khách hàng không Việt Nam.
Trong 7 tháng năm 2023 ghi nhận sự hồi phục, tăng 41,8% so với năm ngoái.
Trong đó thì số lượng hành khách do các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển tăng 20,7.
Lượng khách quốc tế do các hãng nội địa vận chuyển tăng vọt tới bốn trăm.
Trong khi lượng khách nội địa giảm nhẹ 4,4% so với năm.
Để phục vụ tốt cho dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam tăng.
Cường an ninh an toàn bay trong giai đoạn nghỉ lễ.
Trong đó thì đặc biệt chú trọng đối với sân bay Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Các hãng hàng không chủ động xây dựng phương án khai thác.
Sẵn sàng tăng chuyến để đáp ứng tối đa nhu cầu của khách hàng.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới đây là gần 4 ngày nghỉ liên tục.
Từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 4 tháng 9, các doanh nghiệp thuộc ngành hàng không.
Đường sắt, đường bộ đều dự báo là lượng khách khó tăng đột biến. Dù.
Máy bay dịp lễ sắp tới vẫn được đẩy lên gấp đôi so với ngày thường.
Ghi nhận của phóng viên Ban Thời sự về vấn đề này.
Khảo sát trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa cho thấy.
Giá vé máy bay dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Đã được đẩy lên cao gấp 2 lần so với ngày thường.
Hoặc ngày mùng 1 tháng 9 bằng Vietnam Airlines, giá vé phải từ 2,5 triệu đồng một chiều trở lên.
Đã gồm thuế phí. Chiều về ngày 4 tháng 9, giá vé tương tự.
Trong khi hiện nay, giá vé chặng bay này đa dạng, nhiều giải vé từ 1,3 đến 1,8 triệu đồng một vé. Kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài đến tận 4 ngày. Đợt hè vừa rồi thì gia đình cũng chưa được đi đâu chơi, nên là kỳ nghỉ lễ này ấy, thì mình tính là để cho cả nhà có một chuyến đi du lịch Phú Quốc. Nhưng mà được cái giá vé đợt này đẩy lên cao quá, có những lúc thời điểm và khung giờ đẹp, giá vé.
Đẩy lên cao gấp 2, gấp 3 lần so những giờ ngày thường. Theo ghi nhận tại một số đơn vị lữ hành, với giá vé cao như vậy, lượng khách đặt tour du lịch rất ít.
Bên cạnh đó, lịch cao điểm hè kéo dài đến hết ngày 15 tháng 8, cận nghỉ lễ Quốc khánh.
Nên năm nay lượng khách đi du lịch dịp này được xác định sẽ giảm đáng kể.
Dịp mùng 2 tháng 9, thứ nhất là giao mùa, thứ hai nữa là bắt đầu chuẩn bị vào cái dịp khai giảng năm học mới.
Và chính vì vậy mà gần như một lượng lớn lượng du khách không chỉ là.
Khách du lịch đi trong nước mà kể cả là khách du lịch đi nước ngoài.
Cũng sẽ giảm hẳn đi, một số cái đối tượng sẽ giảm hẳn đi.
Và chính vì vậy mà phải nói rằng nếu như để mà kích thích cho du lịch Việt Nam hay là du lịch trong nước.
Cũng như là du lịch nước ngoài mà phát triển thì thực tế ra thì nó chỉ ở tính chất tương đối thôi.
Tôi cũng đã lựa chọn những phương án để nhân cái dịp mùng 2 tháng 9 để quảng bá và phát triển các chương trình du lịch.
Chúng ta lại được nghỉ một cái thời gian tương đối dài 4 ngày.
Và vì thế cho nên là cái lượng khách có nhu cầu đi.
Lại nhanh chóng, thuận tiện bằng các phương tiện hiện đại nó tăng cao.
Và vì thế những cái phương tiện cao tốc hoặc là máy bay có cái giá vé rất cao.
Và đó là cái việc mà chúng ta cũng cần tính toán để xem xét cái kỳ nghỉ dưỡng 4 ngày của chúng ta đi lại như thế nào cho thuận tiện.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng cường kiểm tra giám sát giá vé.
Và việc cung ứng vé máy bay của các hãng dịp cao điểm mùng 2 tháng 9.
Các hãng hàng không hoạt động theo quy định của luật.
Được tự định giá vé máy bay bán ra nhưng tối đa chỉ được bằng giá trần.
Gần tới dịp cao điểm nghỉ lễ, nếu tỷ lệ đặt giữ chỗ các đường bay cao.
Cơ quan này sẽ yêu cầu các hãng tăng chuyến đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế nổi bật có trong cụm tin kinh tế ngay sau đây.
Xuất khẩu hạt điều của Việt Nam được dự báo sẽ tăng trưởng mạnh trong quý 3.
Thống kê của Tổng cục Hải quan cho thấy.
Trong tháng 7 năm 2022, xuất khẩu hạt điều của Việt Nam đạt 54.675 tấn.
Trị giá hơn 304,3 triệu đô la Mỹ, giảm 7,5% về lượng và giảm 10,2% về kim ngạch so với tháng 6 năm 2022.
7 tháng đầu năm, xuất khẩu hạt điều đạt 334.870 tấn, mang về hơn 1,94 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13,3% về lượng và tăng 9,7% về trị giá so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
giá xuất khẩu trung bình trong quý ba năm hai nghìn hai mươi hai
Tháng đầu năm đạt 5.805 đô la Mỹ một tấn, giảm 3% so với cùng kỳ năm trước.
Lần đầu tiên nhãn Việt Nam được phân phối tại hệ thống siêu thị Thái Lan.
Một đất nước vốn có thế mạnh về cây ăn quả.
Lô nhãn được bán tại siêu thị thuộc trung tâm thương mại Central World ở thủ đô Bangkok.
Dự kiến khoảng 2,3 tấn nhãn Việt Nam sẽ được tiêu thụ trên hệ thống bán lẻ top của Central Retail Thái Lan dịp này.
Nhãn Việt Nam trên kệ siêu thị Top được bán với giá gốc là 259 bạt 500 gram.
Tức là 518.
Bạt một kg, tương đương khoảng 350 đồng một kg.
Sản phẩm đang được giảm giá còn khoảng 230.000 đồng một kg.
Đây là loại nhãn được thu hoạch tại vùng trồng ở đồng bằng sông Cửu Long.
Theo tiêu chuẩn Global Gap và đáp ứng đủ điều kiện xuất khẩu sang thị trường Thái Lan.
Thưa quý vị, lên Google gõ cụm từ tìm nhà cho thuê.
Chỉ trong vòng 0,40 giây sẽ hiện ra hơn 84 triệu lượt tìm kiếm.
Vậy mới thấy được nhu cầu thuê nhà hiện nay đang tăng cao như thế nào.
Và câu chuyện tìm nhà thuê vẫn luôn là chủ đề được nhiều người dân quan tâm.
Đặc biệt là các cặp vợ chồng trẻ, người mới ra trường.
Bởi khi mà giá mua nhà quá cao trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn như bây giờ.
Thì thuê nhà có lẽ luôn là giải pháp hợp lý và được lựa chọn nhiều hơn cả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Cũng giống như nhiều người khác, anh Phạm Văn Hải cũng lựa chọn thuê nhà.
Trong khi giá nhà trung cư vẫn đang leo thang và tăng cao.
Theo anh, nếu mua nhà phải trả trước một khoản tiền khá lớn, vay ngân hàng cũng phải trả lãi cao.
Nên giải pháp an toàn thì thuê nhà vẫn hợp lý và có nhiều sự lựa chọn.
Nhà thuê cũng chỉ từ 2 triệu đến 10 triệu đồng một tháng tùy vào diện tích và nhu cầu sử dụng của mỗi nhà.
Thời gian gần đây thì tôi có tìm hiểu để mua một căn chung cư.
Nhưng mà tôi thấy giá nhà hiện nay trung cư tăng rất là cao.
Toàn 30 trên 30 triệu đồng một mét vuông.
Nhưng mà đối.
Với mức thu nhập hiện tại của tôi thì tôi chọn cách là thuê nhà chỉ khoảng từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Tình hình kinh tế lương của bọn tôi thì bây giờ nó cũng kiểu như là thấp ấy, không đủ để trang trải.
Nên là theo thời điểm bây giờ thì tôi nghĩ là thuê nhà nó sẽ hợp lý hơn.
Bao giờ đợi giá đất hoặc là giá nhà chung cư giảm xuống thì chúng tôi mới có khả năng để mua và vay để mua được.
Bây giờ thì thuê chung cư thì cũng rất là khó.
Tại vì tôi thấy là mọi người đều có nhu cầu để thuê chung cư rất là cao luôn ạ.
Từ đầu năm 2021.
Đến nay, trong khi lượng tin đăng thuê bất động sản giảm 4%.
Nhu cầu tìm thuê bất động sản toàn quốc tăng 101% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bởi giá mua chung cư hiện tại, nếu ở phân khúc nhà ở xã hội cũng phải 20 triệu đồng một mét vuông.
Nhà ở thương mại cũng từ 30 đến 70 triệu đồng một mét vuông tùy vị trí.
Và giá nhà đất cũng dao động từ 80 đến 200 triệu đồng một mét vuông ở phân khúc trung bình và có thể cao hơn.
Bên cạnh đó, xu hướng đô thị hóa ngày càng cao, dân nhập cư vào trung tâm nhiều.
Khiến nhu cầu thuê chung cư, nhà trọ cũng gia tăng và thị trường nhà thuê cũng trở nên sôi động hơn. Rõ ràng là nếu mà.
Trong cái bối cảnh như hiện nay, khi mà cái mức giá trung bình nhà ở, kể cả nhà ở xã hội cũng tương đối cao. Nhà ở xã hội như cái cuối cái năm 2022 đầu 23 đó, thì chúng ta thấy rằng là ở Hà Nội cái mức giá nó cũng đâu đó khoảng gần 20 triệu một mét vuông, cho nên rất cao. Và vì thế đối với các cái cặp gia đình trẻ hoặc là những cái người mà di cư á, thì rõ ràng là cái nhu cầu nhà ở có thể đáp ứng được bằng cái việc là đi thuê thôi.
Còn nếu mà chúng ta muốn tập trung để mà mua một cái nhà để mà an tâm ở lâu dài.
Thì đây là một cái bài toán mà chúng ta cũng phải lên kế hoạch và có chuẩn bị, có cái tiết kiệm lâu dài.
Thì lúc đó chúng ta mới thực hiện được.
Thuê nhà chỉ phải bỏ ra một số tiền nhỏ hơn so với khi đi mua.
Tuy nhiên người thuê vẫn hoàn toàn có thể thụ hưởng được những tiện ích, dịch vụ đầy đủ.
Giống như người mua nhà.
Do đó khi giá bán căn hộ, nhà phố ở ngưỡng cao và đang vượt tầm tay nhiều người dân đô thị.
Và bên cạnh đó, thu nhập của nhiều người cũng bị sụt giảm do kinh tế khó khăn.
Buộc họ phải hoãn kế hoạch mua nhà và tiếp tục kế hoạch thuê nhà dài hạn.
Và đây có lẽ cũng là giải pháp hữu hiệu và an toàn.
Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã có báo cáo về tình hình học nghề 7 tháng đầu năm 2000.
Trong buổi khảo sát của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh với đại diện một số sở ngành.
Về việc đào tạo nghề và giải quyết việc làm trên địa bàn thành phố. Tính đến tháng 7 năm 2023, thành phố.
hội đồng nhân dân tp hcm
Về tình hình tuyển sinh trong 7 tháng đầu năm nay.